Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ hôm nay đến ngày 26 tháng 7,
Các tỉnh vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to và rông, tập trung chủ yếu vào buổi đêm và sáng sớm.
Nền nhiệt cao nhất phổ biến từ 29 đến 32 độ C.
Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7, vùng đồng bằng và Trung Du tiếp tục có nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ C.
Tuy nhiên vào chiều tối và đêm có mưa rông dài rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ ngày 23 tháng 7, mưa rông tăng lên ở vùng đồng bằng Bắc Bộ, nắng nóng chấm dứt.
Trong thời gian trên, các sông suối vùng núi phía Bắc có khả năng xuất hiện lũ.
Một số đợt với biên độ nước lên từ 2 đến 3 mét.
Lũ quét, sạt lở đất vùng núi vẫn có nguy cơ xảy ra, đặc biệt là các tỉnh Lai Châu.
Sơn La, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Cao Bằng.
Tại thủ đô Hà Nội, từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7 có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất.
Từ 35 đến 37 độ C, chiều và tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 7, mưa rông xuất hiện rải rác trong ngày.
Riêng ngày 24 và 25 tháng 7, cục bộ có mưa vừa đến mưa to, nắng nóng chấm dứt.